Song song với việc đầu tư bất động sản trong nước, một số nhà đầu tư cá nhân hiện nay còn quan tâm và triển khai đầu tư bất động sản tại nước ngoài.
Tuy nhiên, việc đầu tư này khó hay dễ và người Việt cần lưu ý những gì khi quyết định đầu tư, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, không khó để tìm kiếm một hội thảo tư vấn đầu tư bất động sản tới các quốc gia như EU, Singapore, Mỹ và đặc biệt là Úc.
Các hội thảo này được tổ chức nhằm cung cấp thông tin cho hàng loạt những người dân Việt Nam muốn đầu tư, mua bán bất động sản tại nước ngoài.
Thực tế cho thấy, số lượng những người có điều kiện quan tâm đến việc mua nhà, đất, căn hộ tại các quốc gia phát triển ngày càng tăng với nhiều mục đích khác nhau.
Cái của họ muốn đầu tư là phải tạo những giá trị khác mà không thể mua được bằng tiền.
Đó là họ lấy được một cái giấy thông hành để trở thành công dân toàn cầu, đi lại dễ.

Để đem những cái thế mạnh của Việt Nam ra khu vực, giống như là khái niệm công dân toàn cầu bây giờ nó trở nên quen thuộc hơn.
Tuy nhiên, cũng theo chia sẻ của ông Nguyễn Xuân Sinh, người Việt Nam khi đầu tư bất động sản tại nước ngoài cũng gặp phải những khó khăn.
Như rào cản về ngôn ngữ và thiếu thông tin dự án, hiểu biết về luật ở từng quốc gia.
Chính điều này đã dẫn đến việc đầu tư không phải lúc nào cũng dễ dàng, thuận lợi như trong quảng cáo của các công ty.
Để có thể đầu tư, sở hữu hiệu quả bất động sản tại nước ngoài.
Các nhà đầu tư cần quan tâm, tìm hiểu hết sức kỹ càng. Lúc nào chúng tôi cũng.
Bà con là phải hiểu rõ quyền và trách nhiệm của mình và mục đích của mình khi muốn.
Một khoản tiền gì đó vào bất động sản đó thí dụ vào Úc, vào Mỹ, vào châu Âu chẳng hạn, thì mình phải tìm hiểu cặn kẽ cái người chủ dự án đó, cái người bán đất, lịch sử của ông ấy ra làm sao, tìm hiểu kỹ lưỡng, hiểu mục đích của mình và hiểu quyền và nghĩa vụ của mình. Một số chuyên gia kinh tế cho rằng đầu tư bất động sản tại các thị trường tiềm năng ở nước ngoài.
Chính là một lựa chọn khi nhà đầu tư trong nước nên cân nhắc khi muốn mở rộng cơ hội tìm kiếm lợi nhuận.
Cũng như phân tán rủi ro.
Ngoài ra, đối với những nhà đầu tư có dự định sinh sống lâu dài tại nước ngoài hoặc cho con cái du học trong tương lai.
Việc sở hữu bất động sản tại quốc gia đó chính là một bước đệm vững chắc.
Nhưng trước khi quyết định đầu tư, các nhà đầu tư cần chú ý tìm hiểu.
Để tránh được những rủi ro không đáng có.